Trong ngày 16 tháng 4, Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Hội Khmer Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Tiếp tục trao quà cứu trợ khẩn cấp đợt 1 cho bà con gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Gồm hơn 23 tấn gạo, hơn 23.000 khẩu trang và hơn 19.000 đô la Mỹ, là nguồn ủng hộ quý báu của quân khu 7.
Câu lạc bộ doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia, các cơ quan đoàn thể trong nước và các nhà hảo tâm.
Nhờ sự quan tâm sâu sát, tuyên truyền, hướng dẫn kịp thời của Đại sứ quán và Hội Khmer Việt Nam các cấp.
Đến nay chưa có bà con gốc Việt nào bị lây nhiễm virus gây bệnh đường hô hấp cấp COVID-19.